Tại xã Minh Hải, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, trong thời gian gần đây, nhiều diện tích lúa mới cấy đã bị chết hàng loạt.
Nguyên nhân chính được cho là do nguồn nước thải chưa qua xử lý do doanh nghiệp đóng trên địa bàn xả thẳng ra môi trường.
Khiến nước thải chảy vào mương nội đồng và gây ra chết lúa.
Tình trạng này đã xảy ra trong một thời gian dài, tuy nhiên đến nay vẫn chưa có biện pháp để xử lý kịp thời.
Mời quý vị đến với ghi nhận sau đây. Tại thời điểm phóng viên có mặt tại hiện trường, nhiều diện tích lúa của người dân đã bị mất trắng, một số sào người dân.
Từ đó thì cả rác thải lẫn nước thải đều đi vào con mương nội đồng của người dân.
Và người dân thì cứ cấy mạ xuống đến đâu, mạ lại chết đến đó.
Và cho đến tận bây giờ thì vẫn chưa có ai giám định xem là trong dòng nước đó có những loại chất độc hại như thế nào.
Thời điểm lúa bắt đầu chết là từ cuối tháng 6.
Tuy chính quyền cấp xã và huyện cũng đã cử đoàn đến thanh kiểm tra cơ sở của doanh nghiệp xả thải.
Nhưng cho đến thời điểm hiện tại, những cống xả vẫn chảy ra liên tục, nước chảy xuống đồng đen ngòm, sùi bọt và bốc mùi vô cùng khó chịu.
Được biết nguồn nước thải là từ công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Hải đóng trên địa bàn xã.
Nhưng hiện công ty này cho nhiều doanh nghiệp khác thuê nhà xưởng sản xuất, kinh doanh nhiều mặt hàng như dệt, sản xuất khung xe đạp điện.
Theo thông kê của các thôn thì trong đợt vừa qua.
Diện tích lúa bị chết của người dân là vào khoảng 5 hectare.
Tình trạng nước thải không qua xử lý xả thẳng ra môi trường tại địa bàn xã Minh Hải thực chất đã xuất hiện từ năm 2014.
Nhưng đây là lần đầu tiên có hiện tượng lúa bị chết.
Hiện người dân rất bức xúc và mong sớm có những biện pháp quyết liệt từ các đơn vị có thẩm quyền. Thì cái trách nhiệm cũng như thẩm quyền của ủy ban xã nó có mức độ. Chúng tôi sau khi phát hiện thì chúng tôi cũng đã báo cáo Ủy ban nhân dân huyện, báo cáo Ủy ban nhân dân huyện, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh. Mà các cơ quan của tỉnh hiện nay cũng đang tiến hành làm việc. Mình phải tính đến cái chiến lược lâu dài. Nước thì tất nhiên nó sẽ ảnh hưởng đến đất, mà đã đất thì thực ra nói là không những ảnh hưởng đến sản xuất mà còn ảnh hưởng đến sinh hoạt lâu dài. Cái này thì chúng tôi cũng đang đề nghị về phía Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân huyện có những cái phương án giải quyết.
Những cánh đồng trắng chỉ còn lưa thưa vài cây lúa cùng dòng nước sủi bọt đen ngòm khiến người nông dân vô cùng xót xa và lo lắng.
Nước thải ô nhiễm bây giờ gây chết hoa màu, nhưng sau còn có thể thấm vào đất, vào nguồn nước ngầm và gây nên những hệ lụy nghiêm trọng đến sức khỏe người dân.